Tiếp tục thông tin khác, sau một thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, mới đây tại khu vực đường liên thôn.
Thuộc thôn Thọ Phú, xã Ngọc Trung, huyện Ngọc Lạc, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp với Cục Hải quan Thanh Hóa đã phá chuyên án và bắt quả tăng.
Hai đối tượng trong đường dây vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy từ Lào vào Thanh Hóa.
Tiêu thụ với số lượng lớn.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Lục Văn Sáo ở huyện Bá Thước và Hà Thị Mạch ở huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ 5.600 viên hồng phiến và hơn 100 gam ma túy tổng hợp dạng đá.
Cùng nhiều tăng vật có liên quan. Mở rộng điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ thêm hai đối tượng.
Là Phạm Thị Quý và Nguyễn Thị Mừng. Tại nơi ở của đối tượng Mừng, lực lượng công an đã thu giữ
Viên nén hình trụ tròn màu đỏ, khoảng 12 gam nghi là ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc.
Đầu tranh ban đầu, Lục Văn Sáo chính là đối tượng cầm đầu đường dây mua bán vận chuyển ma túy này.
Lợi dụng việc Hà Thị Mạch là giáo viên, Sáo đã câu kết với Mạch điều hành một đường dây mua bán vận chuyển.
Trái phép chất ma túy lớn từ Lào về Việt Nam tiêu thụ. Trong đó Phạm Thị Quý sang Lào mang ma túy về cho Sáo.
Và mạch đưa cho Nguyễn Thị Mừng bán lẻ tại nhà ở xã Thiết Kế, huyện Bá Thước.